Gần 900 cây cần sa trồng trái phép vừa bị công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ phát hiện và thu giữ.
Điều đáng nói là ngoài việc trồng, chăm sóc thì đối tượng còn lắp đặt thiết bị để phục vụ cho việc sấy khô.
Đóng gói trước khi tiêu thụ ra thị trường nhằm hình thành một quy trình khép kín.
Tiến hành kiểm tra lán chạy của anh Vũ Trần Phú thuộc địa phận đèo Cón, xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn.
Lực lượng công an phát hiện phía sau lán trại có một vườn cây được rào chắn kiên cố bằng tôn thép.
Bên trong có gần 900 chậu nhựa dùng trồng cây có hình thù giống cây cần sa.
Kiểm tra tại khu vực chăn nuôi của lán trại, lực lượng công an phát hiện 900 gram nụ, cành hoa đang được xấy khô.
Kết quả giám định sơ bộ của cơ quan chuyên môn xác định tất cả số cây trên đều là cần sa.
Bước đầu các đối tượng khai nhận trang trại trên là do Vũ An sinh năm 1973 ở huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Thuê lại của anh Vũ Trần Phú để trồng cây lâu năm và chăn nuôi gia súc.
Sau đó An đã cùng con trai là Vũ Đình Kha thuê Nguyễn Đình Thọ ở huyện Tân Sơn và một số đối tượng khác để trồng cần sa.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng An tại Hà Nội, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ một số vật chứng liên quan.
Như hệ thống đèn chiếu sấy, gốc cây, lá cây cần sa.
Bước đầu An thừa nhận khoảng tháng 3 năm 2023 đã ươm hạt và trồng cần sa trên diện tích 0,4 hectare của trang trại.
Số cần sa sau khi thu hoạch sẽ được chuyển về Thạch Thất, Hà Nội bằng xe khách hoặc xe mô tô.
Để thực hiện việc xấy khô và đóng gói bán ra thị trường.
Để tránh việc phát hiện của cơ quan chức năng, An đã dùng tôn quây kín diện tích trồng cần sa và xây dựng hệ thống tường rào kiên cố.
Người thân hạn chế tiếp xúc với những hộ xung quanh.